Tại tỉnh Thái Nguyên, Hiệp hội Nông nghiệp Hữu cơ Việt Nam đã tổ chức lễ phát động hưởng ứng Ngày Nông nghiệp Hữu cơ châu Á.
Đây là lần đầu tiên nội dung này được tổ chức tại Việt Nam nhằm hưởng ứng tuyên bố chung của Hội nghị thượng đỉnh chính quyền địa phương châu Á về nông nghiệp hữu cơ.
Đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và 19 tỉnh phía Bắc đã tham dự chương trình.
Năm 1998, Hội làm vườn Việt Nam cùng tổ chức Orion Thụy Điển và tổ chức Sissi đã thực hiện mô hình sản xuất chè hữu cơ tại xã Tức Tranh, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Từ đó đến nay, cả nước đã có 30 tỉnh, thành phố có mô hình sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Tốc độ tăng trưởng nhanh cả về quy mô, sản lượng, giá trị và chủng loại sản phẩm hữu cơ.
Nhiều đơn vị cá nhân và các địa phương đã có nhận thức đúng đắn về vai trò bảo vệ môi trường sinh thái.
Sức khỏe, hiệu quả sản xuất của nông nghiệp hữu cơ, phù hợp với xu thế tất yếu của các nước phát triển trên thế giới.